Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ kỷ niệm 70 năm ngày thành lập lực lượng Thanh niên xung phong Việt Nam.
Và tuyên dương lực lượng thanh niên xung phong qua các thời kỳ.
Lễ kỷ niệm nhằm tưởng nhớ, tri ân công lao to lớn của lực lượng thanh niên xung phong.
Đã chiến đấu hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Cùng dự có đồng chí Phan Diễn, nguyên Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương và lãnh đạo các bộ ban ngành cùng 200 đại biểu thanh niên xung phong.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng các đại biểu đã ôn lại lịch sử cách đây tròn 70 năm.
Chủ tịch Hồ Chí Minh chỉ đạo Đảng đoàn Thanh vận Trung ương và Ban Thường vụ Trung ương.
Đoàn Thanh niên Cứu quốc Việt Nam, huy động lực lượng thanh niên trẻ khỏe.
Là con em bần cố nông và trí thức lao động, lý lịch tốt, có tinh thần hăng hái để thành lập các đội thanh niên xung phong.
Làm các nhiệm vụ góp phần cùng bộ đội và toàn dân chiến thắng địch trên các chiến trường.
Trong suốt chặng đường 70 năm qua, lực lượng thanh niên xung phong Việt Nam đã phát huy cao độ chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Vượt qua mọi khó khăn, gian khổ, hy sinh, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.
Góp phần quan trọng vào thành công của sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước và xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Tuy nhiên, hiện một bộ phận cựu thanh niên sung phong đời sống còn gặp nhiều khó khăn.
Nâng cao mức sống của cựu thanh niên xung phong ít nhất ngang mức trung bình của người dân trong khu vực.
Không để bất kỳ cựu thanh niên xung phong nào thuộc diện hộ nghèo, nhất là các đồng chí tuổi cao, bệnh tật, neo đơn, không nơi nương tựa.
Chúng ta quan tâm đến cuộc sống hàng ngày.
Chăm sóc sức khỏe, giải quyết công ăn việc làm không chỉ đối với cựu thanh niên xung phong mà còn đối với con em của các đồng chí đó.
Thủ tướng yêu cầu cần thường xuyên động viên, khích lệ, kịp thời biểu dương, khen thưởng cựu thanh niên xung phong.
Phát huy truyền thống tốt đẹp, nỗ lực vươn lên khắc phục mọi khó khăn, tiếp tục đóng góp vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và Hội Cựu Thanh niên Sung phong Việt Nam.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Nội vụ và các bộ ngành chức năng tham mưu đề xuất cụ thể hóa những quy định về thanh niên xung phong.
Trong luật thanh niên sửa đổi mà Quốc hội mới ban hành.
Tiếp tục đổi mới phương thức hoạt động của đoàn, tham gia phát triển kinh tế xã hội, phát triển lực lượng thanh niên xung phong.
Tình nguyện tại chỗ thường chuyên, đẩy mạnh các đội hình tình nguyện tập trung chuyên sâu theo lĩnh vực, ngành nghề.
Giúp cấp quỹ chính quyền và nhân dân địa phương phát triển kinh tế xã hội.
Nhân dịp này, tôi đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh các cấp và các tổ chức đoàn thể.
Cần tiếp tục làm tốt hơn nữa công tác tuyên truyền giáo dục thế hệ trẻ về tinh thần yêu nước, lòng trung thành với lý tưởng và con đường cách mạng.
Mà Đảng, Bác Hồ đã lựa chọn, quan tâm, chăm lo, tôn tạo các di tích lịch sử về thanh niên xung phong.
Để tạo các địa chỉ đỏ giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ Việt Nam.
Trước khi tham dự buổi lễ.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã cùng các đại biểu tham quan triển lãm ảnh của lực lượng thanh niên xung phong qua các thời kỳ.